Nhân có cái bệnh lý tiểu đêm ấy, không biết hiện nay thì bên phía y học cổ truyền thì chúng ta có gặp phải khó khăn gì khi điều trị cho các bệnh nhân này không ạ? Khi về.
Về y học cổ truyền thì cũng quan điểm về cái vấn đề tiểu đêm.
Vì trong tiểu đêm, thứ nhất là thường là diễn ra đối với người cao tuổi là chính.
Trong chức năng của thận thì có cái chức năng đó là nạp khí.
Mà khi mà khí nó không đầy đủ thì nó làm cho cái bàng quang nó co chứa đựng thức.
Chứa đựng cái nước tiểu và co để đẩy nước tiểu ra ngoài.
Cái phản xạ buồn đi tiểu nó cũng xuất phát từ bàng quang.
Nó gửi lên cho theo thần kinh để nó gửi lên trên não bộ của chúng ta để nhận biết được cái cảm giác của cái sức căng bàng quang để mà đi tiểu.
Từ từ trộn như vậy cho nên là coi như là khi điều trị thì chúng tôi thường là.
Đối với Đông y thì bao giờ lấy phép bổ làm chính, lấy cái bổ thận làm chính.
Bổ thận làm sao? Thứ nhất là bổ thận để mà thận nó quay trở lại.
Nó làm được tốt hơn cái chức năng lọc.

Bài thuốc đông y thì có.
Rất nhiều bài thuốc để điều trị cái này.
Như một bài thuốc nổi tiếng của Đông y đó là cái bài.
Lục Vị Hoàn là một trong những bài bổ âm rất là nổi tiếng.
Hoặc là một bài Bát Vị Hoàn là một cái bài mà cũng rất nổi tiếng để điều trị những cái chứng suy thận này.
Đối với cái tiểu đêm là chúng tôi có thể cho một số cái thuốc rất đặc biệt.
Đặc biệt là những vị thuốc nam hiện nay.
Ví dụ trong vị thuốc nam hiện nay, một trong những vị mà dùng điều trị thuốc nam rất tốt đó là.
Ví dụ như là ích chi nhân hoặc là cẩu tích.
Hà thủ ô, đây là những vị thuốc mà để điều trị.
Hoặc là một cái có nhiều khi.
Có nhiều người người ta chỉ.
Chỉ dùng cái độ đen.
Người ta sao qua đi một chút.
Người ta rau vàng có ăn được chút.
Thế là người ta có thể dùng hàng ngày.
Bạn có thể cộng với hà thủ ô nữa là người ta uống.
Để người ta có thể là tăng cường sức khỏe.
Cho nên ở đây là cái chứng gặp thường xuyên.
Một số người thì không để ý.
Vì bản chất nó chỉ đơn thuần đó là chất lượng cuộc sống.
Nhưng thực ra.
Nó là đang suy thận.
thế không phải chất lượng
Tâm lượng cuộc sống được thôi.
Cho nên là cần phải điều trị.
Mà cái này điều trị bằng đông y.
Chất thì cuối cùng chúng tôi nhận thấy.
Thì những bệnh nhân mà dùng các y học cổ truyền.
Cũng rất là thuận lợi.
Bởi lẽ là.
Thời gian là phải dùng dài.
Không thể mà uống vài ba tháng thuốc mà khỏi.
Nó cũng phải uống coi như là.
Vài ba tuần, cả tháng.
Thì nó mới ổn được.
Chứ không phải là dễ gì.
Vì bản chất của nó là chứng hư.
Là chứng người có tuổi.
Chứ không phải là trứng cóc.
Cho nên những cái việc này là nó khó.
Điều trị thì chúng tôi.
Đấy là những cái bằng y học cổ truyền.
Thì chúng tôi gặp phải là đem lại.
Nhưng hiệu quả rất tốt cho bệnh nhân.
Và có lẽ là chỉ có một cái vấn đề lớn nhất.
Đấy là cái sự kiên nhẫn của người bệnh khi mà điều trị.
khi mà điều trị
Phải kiên nhẫn thực sự.
Không thể là uống vài ba ngày khỏi.
Không thể uống 1-2 tuần được khỏi.
Uống cả tháng mới khỏi.
Vâng ạ, hiện nay thì tôi thấy là có rất nhiều.
Những cái nguồn dược liệu.